Chiều ngày 9 tháng 11 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Mark Knapper, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng làm việc với đại sứ Mark Knapper, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh quan hệ song phương giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ đang trên đà phát triển tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Thể chế chính trị của nhau vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị chính phủ Hoa Kỳ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt tại Hoa Kỳ sinh sống.
Làm việc, học tập ổn định, tuân thủ pháp luật, tăng cường hợp tác chuyên ngành với Bộ Công an.
Thúc đẩy việc sớm ký kết hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự, hiệp định dẫn độ, hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Nhằm tạo khuôn khổ pháp lý, góp phần tăng cường hợp tác trong lĩnh vực thực thi pháp luật giữa hai bên.
Tăng cường trao đổi thông tin, hợp tác điều tra, truy bắt, bàn giao tội phạm, phục vụ cho công tác truy tố, xét xử của mỗi nước.
Trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Mark Knapper khẳng định sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là từ khi hai bên xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Trần thành chúc mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia Hoa Kỳ Việt Nam sẽ ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Ngài đại sứ tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.